Kính chào và mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh 9 giờ được phát sóng trên kênh INTV. Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên đi học trở lại của bậc mầm non và bậc tiểu học, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận.
Ba trường hợp F0 với một F0 là bậc mầm non, một F0 bậc tiểu học và một F0 lớp 6. Đây là điều đã được Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm dự đoán và được xử lý theo đúng quy trình. Trước tình hình trên, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã ban hành văn bản khẩn chỉ đạo về việc tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 sau Tết Nguyên đán.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm yêu cầu các cơ sở giáo dục thực hiện nghiêm các quy định hiện hành về phòng chống dịch covid mười chín trong các cơ sở giáo dục.
Tổ chức theo dõi xét nghiệm tầm soát các ca nghi nhiễm virus sars cov hai, các trường hợp cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh có di chuyển ra vào thành phố trước và sau Tết Nguyên đán.
Từ ngày 1 tháng 3, Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát vi phạm nồng độ cồn và ma túy đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông khi kiểm soát xử lý vi phạm nồng độ cồn trong hơi thở phải thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ.
Khuyến cáo của ngành y tế về phòng chống dịch bệnh covid mười chín, tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng ngừa, quy trình thao tác sử dụng thiết bị.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi vi phạm của người điều khiển xe mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đánh giá đúng thực trạng người điều khiển xe sử dụng chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và chất kích thích khác nhằm đưa ra biện pháp quản lý, góp phần kiềm chế, giảm tai nạn giao thông.
Nhất là các vụ tai nạn có nguyên nhân trực tiếp từ vi phạm nồng độ cồn ma túy. Kế hoạch này thực hiện từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Trần Anh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát, quận 1, tp Hcm, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do công ty không đủ điều kiện nhân lực nên Trần Anh Tuấn đã dùng thủ đoạn gian dối, sử dụng chứng chỉ hành nghề giám sát không rõ nguồn gốc.
Làm khống hợp đồng lao động với hai cán bộ giám sát xây dựng để đủ điều kiện tham gia dự thầu và được chỉ định thầu.
Quá trình thực hiện hợp đồng tư vấn giám sát, Tuấn không thực hiện công việc giám sát công trình theo quy định và nghiệm thu công trình.
Tuấn đã quyết toán số tiền thực hiện hợp đồng trên 167 triệu đồng, số còn lại chưa quyết toán thì bị cơ quan điều tra phát hiện.
Do công trình không được giám sát nên các đơn vị thi công đã rút ruột công trình gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng của công trình.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,

Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi.